Trên địa bàn tỉnh Hưng Yên liên tiếp xảy ra một số vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản với thủ đoạn sử dụng giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả để thế chấp vay tiền hoặc chuyển nhượng quyền sử dụng đất nhằm chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Vũ Thị Hà về tội sử dụng con dấu hoặc tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Qua điều tra, cơ quan công an xác định Vũ Thị Hà đã sử dụng hàng chục giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả để chuyển nhượng quyền sử dụng đất, cầm cố, thế chấp vay tiền của các cá nhân rồi chiếm đoạt tài sản với tổng số tiền là khoảng 34 tỷ đồng.